Tại Quảng Nam, như chúng ta đã biết, hoạt động buôn bán hàng rong vỉa hè trong khu phố cổ Hội An xuất hiện từ lâu đời và là sản phẩm văn hóa truyền thống nơi đây.
Tuy nhiên, thời gian qua, việc kinh doanh hàng rong phát triển ào ạt đã làm ảnh hưởng mỹ quan và trật tự giao thông, an ninh xã hội cũng như bảo tồn, phát huy di sản văn hóa và phát triển du lịch bền vững ở Hội An.
Do vậy, bắt đầu từ năm nay, Hội An đã tổ chức ra quân lập lại trật tự trong hoạt động kinh doanh vỉa hè, hàng rong trong khu phố cổ.
Từ lâu, việc buôn bán hàng rong, kinh doanh vỉa hè đã trở thành một sản phẩm văn hóa truyền thống của phố cổ Hội An.
Nhưng thời gian gần đây, lượng người ở địa phương và từ nơi khác đổ về đây buôn bán hàng rong tăng mạnh, làm cho khu phố cổ trở nên quá tải.
Tình trạng tranh giành treo kéo khách không chỉ làm mất lòng du khách mà còn gây mất trật tự giao thông và an ninh trật tự ở địa phương, khiến du khách và người dân lo lắng.

Theo lãnh đạo thành phố Hội An, việc lập lại buôn bán hàng rong trong khu phố cổ nhằm vừa gìn giữ bảo tồn văn hóa kinh doanh buôn bán vỉa hè, hàng rong, tạo nên một sản phẩm du lịch đặc sắc.
Vừa bảo đảm sự ổn định trật tự an toàn giao thông, phù hợp với cảnh quan của khu phố cổ với đời sống dân sinh.
Do vậy, từ giữa tháng 2 đến nay, chính quyền địa phương đã tổ chức ra quân lập lại trật tự kinh doanh hàng rong trong phố cổ. Cái tình trạng tổ chức lấn chiếm vỉa hè để buôn bán thịt nướng, các cái mặt hàng ăn uống gây nhếch nhác, biến phố cổ thành gần như thành một cái chợ. Toàn bộ các cái loại xe đẩy, các cái hàng quán mà không được phép thì đều đã bị giải tỏa, đưa ra khỏi khu phố cổ. Bên cạnh đó, chúng tôi cũng lập lại cái trật tự về vấn đề chấp hành các cái quy chế.
Việc ra quân lập lại trật tự kinh doanh, buôn bán, vệ sinh môi trường là điều cần thiết.
Tuy nhiên, để chủ trương này đạt được kết quả, ngoài sự vào cuộc quyết liệt của các cấp chính quyền, cần phải có sự đồng tình hưởng ứng tích cực của người dân thành phố. Hiện nay Hội An đang sở hữu là một tài nguyên rất vô cùng quý. Tài nguyên đó nó tạo ra các lợi ích vật chất cho người dân Hội An và nó tạo ra các giá trị tinh thần cũng như một không gian văn hóa cho người dân Hội An.
Du khách. Nếu chúng ta giữ được các giá trị, các tài nguyên mà sẽ làm được giá trị vật chất ngày còn lớn hơn. Và giữ điều đó không chỉ giữ cho hôm nay mà còn giữ cho mai sau. Để giải quyết một cách căn cơ tình trạng buôn bán hàng rong trong phố cổ.
Thì bên cạnh sự ra quân chấn chỉnh, xử lý kiên quyết các hành vi buôn bán lấn chiếm vỉa hè, lòng đường.
Thành phố Hội An cần phải quy hoạch mặt bằng, bố trí địa điểm kinh doanh hợp lý cho các hộ dân.
Nhằm bảo đảm lợi ích hài hòa của người dân và giữ gìn bảo tồn các giá trị văn hóa của khu phố.